Trước tình hình bệnh tả lợn châu Phi đang có chiều hướng phức tạp và lan rộng, ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị bàn một số giải pháp nhằm ổn định, thúc đẩy phát triển chăn nuôi lợn.
Đến nay, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 55 tỉnh, thành phố, với số lợn bị tiêu hủy hơn 2,5 triệu con. Có thể nói bệnh dịch tả lợn châu Phi là căn bệnh nặng nề và nguy hiểm nhất của ngành chăn nuôi.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng để ổn định và thúc đẩy phát triển chăn nuôi lợn thì giải pháp nghiên cứu vaccine là một trong những giải pháp then chốt, bởi ngành chăn nuôi lợn của nước ta vẫn cần phát triển. Học viện Nông nghiệp.